Không được ghép thận như thỏa thuận và không lấy lại đủ số tiền đã ứng trước cho đối tượng môi giới.
Một bệnh nhân tại Huế đã đến cơ quan công an trình báo.
Tiến hành điều tra, lực lượng đã bắt tạm giam hai đối tượng liên quan.
Vào tháng 10 năm 2021, Nguyễn Thanh Tú trú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã gặp nạn nhân là người bị suy thận đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Đặt vấn đề giúp nạn nhân mua thận để ghép với giá 800 triệu đồng và ứng trước cho Tú 300 triệu đồng.
Sau đó Tú liên hệ với Nguyễn Văn Nghĩa để tìm người có nhu cầu bán thận và ứng trước cho người này 40 triệu đồng.
Đồng thời nạn nhân cũng ứng trước cho người bán thận 30 triệu đồng.
Sau đó nạn nhân không được ghép thận như thỏa thuận, không lấy lại đủ số tiền đã ứng nên đến cơ quan công an trình báo.